Đôi vợ chồng trong câu chuyện là chị PTM, 29 tuổi, ngụ tại xã Đang Cang, huyện Krông Bông, Đắk Lắk.
Và chồng là anh Nguyễn Thanh Tùng, 30 tuổi, trú tại Phú Yên, làm nghề bảo vệ.
Sau khi tốt nghiệp trung học phổ thông, chị PTM xin vào thành phố Hồ Chí Minh làm bảo mẫu ở một trường mầm non tư thục để kiếm tiền giúp bố mẹ nuôi các em ăn học.
Năm 2014, chị gặp và nên duyên với anh Nguyễn Thanh Tùng, 30 tuổi, quê Phú Yên, làm nghề bảo vệ.
Hai vợ chồng lấy nhau hoàn cảnh khó khăn nên phải thuê trọ, ngày ngày kiếm tiền mưu sinh từng bữa.
Anh Tùng chia sẻ với báo Lao động, hai vợ chồng lấy nhau nhưng không có tài sản gì trong tay, lương tháng của vợ chưa đầy 10 triệu đồng.
Thế nhưng, hai vợ chồng phải trang trải ăn ở, điện nước mất hơn 2 triệu đồng, lo cho cậu con trai đầu ăn học đã hết hơn 3 triệu đồng.
Với khoảng 5 triệu đồng còn lại.
Hàng tháng hai vợ chồng tằn tiện, khổ cực qua ngày đoạn tháng giữa thành phố lớn.
Hai vợ chồng đã có với nhau một cậu con trai 5 tuổi.
Đầu năm nay, cả hai vui mừng khi biết tin mang thai bé gái nên quyết tâm kiếm tiền dành dụm để về quê Đắk Lắk sinh con.
Mọi việc không như dự tính, dịch bệnh COVID-19 bùng phát lần thứ tư khiến hai vợ chồng mất việc làm nên phải cầm cự ở trọ với chút tiền dành dụm ít ỏi.
Cuối tháng 7 năm 2021, cả dãy trọ đều nhiễm bệnh và gia đình anh cũng không ngoại lệ.
Chị M nhập bệnh viện thành phố Thủ Đức.
Anh Tùng được đưa đi điều trị tại một bệnh viện ở quận 2 và con trai được điều trị tại một trường học.
Tin cả gia đình mắc COVID-19 như sét đánh ngang tai.
Nhìn vợ bụng bầu lớn đã hơn 7 tháng, con trai lại quá nhỏ để tự chăm sóc bản thân.
Hai vợ chồng ôm chầm nhau khóc.
Giây phút vợ tôi rời khỏi nhà trọ, cô ấy đã rất lo lắng và dặn dò tôi nhớ quan tâm, chăm sóc cho con.
Tôi không ngờ rằng lời nói ấy trở thành di nguyện cuối cùng của vợ.
Anh Tùng nghẹn ngào nói với Dân Trí.
Mắc COVID-19 khi đã bầu gần sinh, sức khỏe của chị M yếu, hô hấp kém và suy kiệt nên được chỉ định mổ bắt thai để cứu con vào ngày 16 tháng 8.
Mổ được một tuần, chị M ngày càng yếu, sức khỏe khó lường, tụt oxy trầm trọng nên đã mất vào ngày 23 tháng 8.
Chị M ra đi khi đứa con gái mới sinh còn chưa biết hơi ấm mẹ ngày nào.
Suốt mấy ngày đêm liền, tôi thấp thỏm không yên.
Đến ngày 23 tháng 8, khi đang làm rẫy.
Thì con trai tôi dưới thành phố gọi về báo tin.
Ba ơi, chị hai mất rồi.
Tôi như chết đứng.
Đến bây giờ cũng chẳng muốn tin.
Đó là sự thật.
Cha của chị M buồn rười rượi nói với thanh niên.
Về phần anh Tùng, sau khi khỏi bệnh, anh đã cùng con trai nhận tro cốt của vợ để đưa về Đắk Lắk an táng.
Cả cuộc đời anh có lẽ không bao giờ quên chuyến xe cuối cùng anh được đồng hành cùng vợ.
Đến giờ tôi vẫn không tin rằng vợ mình đã ra đi mãi mãi.
Mọi thứ như là một cơn ác mộng.
Giờ đây hai đứa con còn nhỏ thiếu đi hơi ấm, tình yêu thương, sự chăm sóc của mẹ.
Cả tương lai của hai đứa không biết sau này sẽ ra.
anh tùng chia sẻ